Ngày 1 tháng 4 tại cảng quốc tế Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, đại diện chính quyền thành phố.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và các đơn vị chức năng.
Của Bộ Quốc phòng đã tham dự lễ đón tàu lực lượng bảo vệ bờ biển của Ấn Độ.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức 4 ngày tại Đà Nẵng.
Trong 4 ngày làm việc tại Đà Nẵng, đoàn tàu Vijit của lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ.
Do đại tá Ashit làm trưởng đoàn cùng 140 sĩ quan và thủy thủ sẽ chào xã giao lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân thành phố, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2, tham quan các di tích lịch sử văn hóa.
Của thành phố Đà Nẵng và Hội An, thánh địa Mỹ Sơn thuộc tỉnh Quảng Nam.
Thông qua các hoạt động trao đổi chuyên môn, chuyến thăm này nhằm tăng cường hợp tác hàng hải.
Giữa hai lực lượng, qua đó tăng cường tình hữu nghị Việt Nam Ấn Độ, góp phần giữ vững an ninh, an toàn hàng hải.